Và đặc biệt là đối với cộng đồng người khuyết tật là người dân tộc thiểu số tại các khu vực vùng sâu, vùng xa.
Và tiếp tục cuộc hành trình đến với cộng đồng người khuyết tật tại tỉnh Nghệ An.
Ekip sản xuất chương trình Thắp sáng niềm tin của Truyền hình Nhân dân đã đến với xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Chương để hiểu rõ hơn về các hoạt động này.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rời xã Thanh Lĩnh, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An, chúng tôi đến với xã Ngọc Lâm.
Một xã vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn khu vực 3, thuộc huyện Thanh Chương, giáp biên giới nước bạn Lào.
Xã Ngọc Lâm hiện có 14 bản với hơn 1.400 hộ trên toàn xã.
Trong đó có hơn một nửa xã là hộ nghèo, chiếm tỷ lệ 57,67%, hộ cận nghèo có 385 hộ, chiếm 27,4%.
Xã có 6 dân tộc anh em đang chung sống, gồm dân tộc Thái, Kinh, Khơ Mú, Ơ Đu.
Thổ, Mường và là xã di dân từ lòng hồ thủy điện Bản Vẽ về.
Bởi vậy mà các công tác an sinh xã hội, trợ giúp cho những người khuyết tật nói riêng.
Và những người nghèo nói chung trên địa bàn xã còn gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, để giúp người khuyết tật tiếp cận được các thông tin, các chủ trương.
Chính sách liên quan trực tiếp tới người khuyết tật và gia đình người khuyết tật.
Xã đã phối hợp với các hội cũng như chính quyền trên địa bàn thực hiện nhiều phương thức khác nhau.
Số lượng là người khuyết tật và trẻ mồ côi cũng tương đối là đông so với một cái xã đặc biệt khó khăn.
Thì phải nói là ngoài các cái chương trình của Hội Bảo trợ người khuyết tật của tỉnh, của huyện.
Thì trong cái công tác đưa các cái thông tin, các cái chính sách của Đảng và Nhà nước đến với người khuyết tật và trẻ mồ côi.
Thì xã cũng có nhiều cái hình thức.
Mình đầu tiên là cũng có cái thuận lợi là xã có cái hệ thống truyền thanh.
Cũng phủ sóng đến khắp cả 14 thôn bản.
Tuy nhiên, để mà cho các người dân nói chung, nói riêng là các cái đối tượng khuyết tật ở trẻ mồ côi tiếp cận được.
Thì rõ ràng là xã cũng phải lồng ghép vào các cái cuộc họp của xã.
Cũng như là các cái cuộc họp của thôn xóm để mà tuyên truyền trực tiếp.
Và đặc biệt là có những cái chủ trương liên quan trực tiếp thì sẽ phải cử người xuống tận đối tượng.
Để mà là tuyên truyền và giải thích.
Để các đối tượng nắm rõ các chủ trương chính sách của Đảng.
Ngày nào cũng vậy, cứ mỗi ngày hai lần.
Ủy ban nhân dân xã Ngọc Lâm lại phổ biến, cập nhật thông tin tới bà con thông qua hệ thống phát thanh này.
Tuy nhiên, trong trường hợp hệ thống loa phát thanh tại thôn bản hỏng hóc, có vấn đề.
Thì việc tiếp cận thông tin sẽ gặp nhiều khó khăn do địa bàn đường xá xa xôi, địa hình hiểm trở.
Bên cạnh đó, với đặc thù là một xã vùng biên.
100% người dân trên địa bàn là người dân tộc thiểu số.
Nên việc phải dịch chuyển ngữ nhiều văn bản sang tiếng dân tộc.
Nhằm giúp bà con hiểu rõ hơn tinh thần, nội dung các thông tin, văn bản cũng đã chiếm một thời gian không nhỏ.
Chính vì vậy mà cùng với việc tích cực thực hiện công tác truyền thanh.
Thì cán bộ các cấp hội và chính quyền cũng thường xuyên xuống gặp gỡ.
Trao đổi thông tin một cách trực tiếp, nhất là đối với các đối tượng là người khuyết tật trên địa bàn.
Bà Lương Thị Thoa là người dân tộc Thái.
bà trở thành người khuyết tật từ năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Khi cánh tay phải của bà không thể co duỗi làm việc như bình thường.
Đến nay, bà chỉ có thể làm bằng tay trái nên mọi việc đều trở nên khó khăn hơn.
Do hoàn cảnh khó khăn, con còn nhỏ nên dù là người khuyết tật.
Nhưng bà vẫn phải gánh vác công việc gia đình, làm lụng từ sáng tới tối.
Và cũng bởi không có thời gian và không mấy tiếp xúc với bên ngoài.
Nên việc tiếp cận được các thông tin liên quan.
Tới đời sống, sinh hoạt của người khuyết tật với bà cũng là những việc khá xa lạ.
Con tôi còn nhỏ mà gia đình thì nghèo, khó khăn lắm.
Nếu tôi không làm thì không có ai làm cho, nên cứ ngày đi làm, tối về đau lại đắp thuốc.
Tôi may mắn được các cấp hội và chính quyền quan tâm giúp đỡ.
Nên có công văn gì, có thông tin gì mới, họ lại xuống thông báo cho tôi.
Rồi mỗi khi có chế độ gì đó, họ lại xuống hướng dẫn cho tôi làm hồ sơ.
Chỉ tôi các cách làm để tôi được hưởng chế độ đó.
Cũng như bà Lương Thị Thoa, anh Lương Văn Sần ở thôn Tả Siêng.
Xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An, cũng là một người khuyết tật vận động.
Trước đây, giống như nhiều người dân nơi đây, anh Dần ít khi nắm được các thông tin liên quan trực tiếp.
Tới đời sống sinh hoạt của người khuyết tật.
Nhưng từ khi Đảng, Nhà nước và Chính phủ có nhiều chủ trương, chính sách.
Nhiều chương trình hỗ trợ cho cộng đồng người khuyết tật.
Rồi được các cấp hội chính quyền tại địa phương thường xuyên quan tâm.
Giúp đỡ, phổ biến thông tin nên anh cũng nắm được nhiều hơn.
Trong cái lĩnh vực về tuyên truyền và vận động những bà con hoặc là những người tàn tật thì cũng có nhiều.
Những nội dung tuyên truyền cho những người trong làng, trong xóm. Họ có loa phát thanh ở bên xã.
hoặc là họ gửi cái văn bản cho những người trong xã hoặc là họ gửi cái văn bản cho những người trong xã
hoặc là họ gửi cái văn bản cho những người trong xã hoặc là họ gửi cái văn bản cho những người trong xã

Am hiểu và biết được nhiều thứ trong xã hội.
Còn cái hưởng cái những chế độ thì tôi cũng thấy trong cái xã, cái làng thì cũng có nhiều cái trường hợp.
Phổ biến tuyên truyền được thông tin cái chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước ra cái chi bộ.
Về thông tin về chi bộ.
Mà chi bộ.
mà chí bổ là phân ngân
Công cho từng đảng viên để mà là thành viên tuyên truyền vận động nhân dân để mà hiểu được cái chính sách pháp luật của nhà nước.
Đồng thời là ra các đoàn thể để mà tuyên truyền.
Đồng thời là triệu tập dân, mời dân để tụ tập lại để mà tuyên truyền.
Chủ trương của Đảng, kế hoạch của nhà nước như thế nào.
Các cơ quan chức năng, ban ngành trên địa bàn tỉnh cũng xây dựng các bộ tài liệu chuyên đề, tờ rơi, ấn phẩm để có thể được truyền tải tới người dân.
Tổ chức các buổi sinh hoạt chuyên đề, sinh hoạt cộng đồng để chia sẻ thông tin, chia sẻ kinh nghiệm về hoạt động cung cấp thông tin cho các khu vực biên giới, miền núi, vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Đồng thời lồng ghép hoạt động cung cấp thông tin trong các sự kiện văn hóa chính trị của cơ quan, địa phương trong kế hoạch phổ biến.